Qua 3 ngày xét xử, sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã tuyên phạt 16 năm tù giam.
Đối với bị cáo Võ Thị Huyền Trang, trú tại huyện Vũng Liêm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, với vỏ bọc là người có uy tín tại địa phương, Trang đã đứng ra tổ chức nhiều dây hụi.
Cho các hụi viên tại các huyện Vũng Liêm, Mang Thít, thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long và huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre.
Từ tháng 6 năm 2018 đến tháng 4 năm 2020, bị cáo Trang đã đứng ra tổ chức 29 dây hụi với 644 phần hụi.
Trong khoảng thời gian này, do muốn có tiền tiêu xài cá nhân nên bị cáo Trang đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền của các hụi viên.
Bằng cách tự lấy ý kiến hụi viên kêu hốt hụi trong các dây hụi nhưng không hỏi ý kiến các hụi viên.
Lập nhiều phần hụi khống vào các dây hụi, lập tên khống vào các dây hụi, gom tiền nhưng không giao cho hụi viên.
Hoặc giao một phần để chiếm đoạt số tiền còn lại.
Trong quá trình làm việc với cơ quan điều tra cũng như tại tòa, bị cáo Trang đã thành khẩn khai báo.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Võ Thị Huyền Trang 16 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời buộc trả lại tiền cho các bị hại số tiền hơn 5 tỷ đồng đã chiếm đoạt.